Công an thành phố Đà Lạt phối hợp với các đơn vị liên quan vừa khám nghiệm hiện trường vụ án hủy hoại rừng.
Xảy ra tại khu vực tiểu khu 144B thuộc phường 8, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Do Ban Quản lý rừng phòng hộ Lâm Viên quản lý.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an xác định tại lô A, lô B, khoảnh 15, tiểu khu 144B.
Thuộc địa giới hành chính phường 8 thành phố Đà Lạt đã bị một số đối tượng chặt hạ nhiều cây thông ba lá.
Khám nghiệm hiện trường xác định tổng diện tích rừng bị tác động là 2,93 ha.
Ha, trong đó có 0,716 ha đất rừng bị cưa hạ tập trung, 2,214 ha đất rừng bị cưa hạ giải rác.
Và bị ken cây nghi bị đổ hóa chất làm chết cây.
Với tổng số cây thông bị tác động là 728 cây thông ba lá, khối lượng khoảng 189,4 mét khối gỗ thông ba lá.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Lạt đã khởi tố bị can.
Đối với Lê Thị Minh.
Dương Kim Hà và vợ là Bùi Thị Huyền cùng chú tại thành phố Đà Lạt.
Ngoài ra, cơ quan công an đang làm rõ hành vi phá rừng tại khu vực này.
Còn có bốn đối tượng khác gồm Bùi Văn Giá, Nguyễn Văn Hùng, Lê Văn Hà và Quách Văn Khuyên.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra để xử lý theo pháp luật.